Trong cuộc họp của chính phủ về tình hình vi phạm pháp luật trong hoạt động khai thác cát.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã yêu cầu Bộ Công an mở đợt cao điểm tấn công và trấn áp tội phạm.
Và vi phạm trong hoạt động khai thác cát trái phép từ ngày 1 tháng 5 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 7 năm 2019.
Tuy nhiên, tại Hà Nội, tình trạng khai thác cát trái phép vẫn diễn ra công khai.
Và để hiểu hơn về vấn đề này, chúng ta hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn trường quay S.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Tất cả các địa phương cần đẩy mạnh hoạt động tuần tra, kiểm tra ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép.
Địa phương nào để xảy ra tình trạng này, người đứng đầu sẽ phải chịu trách nhiệm, nhất là cấp xã, cấp huyện.
Để bàn về vấn đề quản lý hoạt động khai thác cát, chúng tôi đã mời tới trường quay vị khách mời.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Xin chào, xin kính chào quý khán giả.
Để trước khi bắt đầu với cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Ngay tại hai bên bờ bến đò Chu Phan thuộc xã Chu Phan, huyện Mê Linh và bến đò Thọ An thuộc xã Thọ An, huyện Đan Phượng.
Hàng chục tàu hút cát ngang nhiên hoạt động giữa dòng sông Hồng.
Tình trạng này diễn ra tấp nập cả ngày lẫn đêm.
Con của em này, con này đầu tiên này. Rồi. Con này thứ hai này, con kia thứ ba này, con kia thứ tư này, con kia thứ năm. Rồi. Đấy, có 5 con anh.
Trung bình một tàu như thế này có thể hút được từ 200 đến 300 mét khối cát một giờ.
Giá cát đen loại này bán tại chỗ đang giao động từ 20 đến 40 nghìn đồng một mét khối.
Như vậy, mỗi tàu có thể hút được từ 100 đến 150 triệu đồng tiền cát một ngày đêm.
Chỉ riêng tại hai bến đỏ này đã có tới hơn chục tàu hút hoạt động hàng ngày.
Số tiền các đối tượng này thu được lên tới hơn 1 tỷ đồng mỗi ngày.
Anh trao đổi hai em tí. Anh đang thi công cái trạm bơm đây.
Anh đang nạo vét cái luồng của trạm bơm này để phục vụ của chỗ Sở Nông nghiệp.
Tuy nhiên, khi làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, lãnh đạo phòng Tài nguyên Môi trường huyện khẳng định.
Không có đơn vị nào được phép khai thác cát lòng sông trên địa bàn huyện.
Tôi khẳng định lại là khai thác cát lòng sông trên địa bàn huyện không được có một đơn vị nào được khai thác cát trên lòng sông.
Khi các cán bộ Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh xuất hiện, các tàu hút tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên khi trời tối, hoạt động khai thác lại tái diễn như chưa có chuyện gì xảy ra.
Ngay khi phát hiện được tàu hút cát trái phép, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên lạc và thông báo cho phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Thế nhưng, lãnh đạo phòng cũng như trực tiếp lãnh đạo đội 1 cảnh sát giao thông đường thủy, đơn vị chịu trách nhiệm quản lý khu vực này đã từ chối cuộc gọi, thậm chí là chặn số liên lạc của phóng viên.
Thưa ông, ông đánh giá thế nào về việc các doanh nghiệp lập lờ giấy phép để khai thác cát trái phép hiện nay như là trong phóng sự chúng tôi vừa đề cập?
Sự thực mà nói, đây là một cái câu chuyện nó đã diễn ra rất nhiều rồi.
Trong đó thì nó kể cả chuyện tức là cho phép khai thác ở chỗ này thì khai thác ở chỗ khác.
Thế hoặc là cho phép ở cái chừng mực là một ngày, thí dụ như là chỉ có thể có 3 tàu hoạt động thôi, thế nhưng mà họ lại dồn đến 6, 7, 8, 9, 10 tàu chẳng hạn.
Kể cả trường hợp là không được phép nhưng vẫn cứ xuống khai thác.
Thì đấy là cái tình trạng mà phải nói rằng đây là một cái câu chuyện nhức nhối.
Và cũng làm tất cả những nhà quản lý thì đều cảm thấy sốt ruột.
Để vấn đề nhức nhối như thế này diễn ra trong một thời gian dài, có lẽ chúng ta phải đặt câu hỏi về câu chuyện quản lý ạ.
Cái thứ nhất thì chúng ta thấy rằng đây là một cái nguồn lợi rất lớn.
Thì các cái doanh nghiệp mà hoạt động trong lĩnh vực khai thác cát này mới đắm say đến như thế.
Sau đó rồi mới nói đến cái chuyện là vì lợi ích lớn nên nó làm cho cái câu chuyện quản lý là phức tạp.
Thế chúng ta chỉ có quyền đặt cái câu hỏi là liệu có cái chung lợi ích nào mà mang tính khuất tất, mang tính tham nhũng ở đây.
Thì chúng ta chỉ có thể đặt được cái câu hỏi là bởi vì là nhân dân lên phản ánh gây áp lực, nói thế này thế khác là chúng tôi sắp sập nhà rồi.
Bờ sông thì cứ lở hàng ngày.
Mà cứ khai thác thế này thì tiếp tục lở và chúng tôi là nhà cửa là xuống sông hết.
Thế nhưng mà chính quyền thì vẫn cứ im lặng.
Thì nói như vậy có nghĩa là dường như là câu chuyện xử lý trách nhiệm của người đứng đầu ở địa phương có vẻ là còn gặp khó khăn.
Sự thực mà nói, chúng ta nói đến trách nhiệm rất nhiều. Thế nhưng mà lại chỉ nói đến trách nhiệm với một cái thuật ngữ rất chung, tức là cơ quan quản lý hay người đứng đầu địa phương phải chịu trách nhiệm. Chứ phải chịu trách nhiệm nó cụ thể là cái gì? Tức là nếu không hoàn thành trách nhiệm.
Thì anh bị thôi việc chẳng hạn, hay là anh bị trừ 3 lần lương chẳng hạn, hay là bị làm sao, hay là được liệt vào lại đây là anh cán bộ này là năng lực kém chẳng hạn. Thế nhưng mà chúng ta không có những chỉ số này. Tôi thấy từ trước đến nay thì cũng chưa ai bị cách chức về chuyện không quản lý được cát cả.
Thế thành ra là chúng ta cứ đưa cái từ trách nhiệm nó cũng rất là chung chung và rất là định tính.
Chứ không có cái định lượng nào ở đây cả.
Cũng liên quan đến câu chuyện trách nhiệm thì tôi thấy là vẫn còn hiện tượng đùn đẩy giữa những địa phương mà có đường giáp ranh.
Vâng, cái doanh nghiệp được khai thác cát đấy.
Mà có ý đồ, gọi là ý đồ tiêu cực, tức là ý đồ xấu.
Là khai thác nhiều hơn hoặc khai thác không đúng cái vị trí cho phép.
Là hay sử dụng cái miếng võ gọi là lẩn vào giữa, lẩn vào một cái dòng sông.
Mà có thể bên kia là tỉnh A mà bên này là tỉnh B.
Thế thì nó dẫn tới một cái là bên nào cũng nói rằng là tôi trách nhiệm rất cao.
Nhưng mà trong trường hợp này tôi cứ ngỡ là bên kia.
Thế thì tôi cho rằng bây giờ là cũng không khó gì giải quyết trường hợp này.
Bất kỳ trường hợp nào mà dòng sông chung thì cả hai bên.
Chịu trách nhiệm cả.
Đừng nói rằng là bên này sông hay bên kia sông.
Mà cứ trên dòng sông ý là cả hai anh phải chịu trách nhiệm.
Thì đấy là một cái cách giải quyết tốt nhất để không ai dưa trách nhiệm cho ai cả.
Bên cạnh câu chuyện thiếu về nguồn lực thì chúng ta cũng cần phải nói đến là.
Nếu như để xử lý quyết liệt tình trạng khai thác cát trên sông thì cần những cái phương tiện chuyên dụng.
Tôi nghĩ là ở đây thì lực lượng cảnh sát đường thủy là lực lượng mà có phương tiện cũng như là quyền hạn nhất.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về việc quản lý của lực lượng này ạ?
Để có những cái tác động mà mang tính quản lý một cách nghiêm khắc thì chúng ta phải có phương tiện.
Ít nhất là phải có tàu, gọi là gì, cano tốc độ cao chẳng hạn, rồi vân vân.
Rồi phải có lực lượng đến thì mới dẹp.
Bởi vì thường đã nói đến cát tặc thì tôi thấy là thường là đi với xã hội đen.
Đấy chính là cái mà nó làm cho địa phương nhiều khi là cấp huyện thấy là lực lượng của mình thế này.
Cũng khó. Đấy cũng là cái thực.
Vậy thì ở đây chúng ta phải quy trách nhiệm như thế nào cho lực lượng cảnh sát đường thủy?
Lực lượng mà được giao trách nhiệm rõ nhất trong vấn đề này?
Thế thì ở đây nó có một cái điểm mà đúng là nhiều phóng viên có phản ảnh là có khi là phát hiện gọi đến.
Thì lần trước thì còn tiếp nhận, lần sau thì lại chặn số chẳng hạn.
Thì tôi đã nghe nhiều phóng viên là nói đến cái câu chuyện ấy.
Thế thì ở đây nó có một cái biểu hiện là vậy thì lực lượng cảnh sát đường thủy đã hết trách nhiệm chưa?
Đã làm tròn trách nhiệm chưa? Khi mà anh.
Lực lượng để đối mặt với lại cát tặc.
Thì tôi cho rằng đây là một cái chuyện mà chúng ta phải làm rõ trong cái đợt này.
Là phóng viên phát hiện, người dân phát hiện ở đâu có câu chuyện cảnh sát đường thủy không làm tròn nhiệm vụ.
Khi mà tiếp nhận thông tin, ít nhất ở mức độ tiếp nhận thông tin.
Thì tôi chắc là báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ phải có cái biện pháp giải quyết.
Và Bộ Công an là phải có cái tác động, chứ không thể để tình trạng như thế này được.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, khai thác cát trái phép đã diễn ra phức tạp từ lâu bởi nguồn lợi các đối tượng này thu được là quá lớn.
Cho dù triển khai nhiều giải pháp, nhưng nếu các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương các cấp không sát sao.
Không quy rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm hành vi vi phạm thì vấn đề này còn tiếp tục kéo dài.
Hệ lụy thì có thể chưa thấy rõ, nhưng những ảnh hưởng về an ninh trật tự, cuộc sống của người dân.
Và cả gây thất thoát tài nguyên là điều ngay trước mắt chúng ta có thể nhìn thấy.